Đoàn công tác số 5 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế.
Nhằm công bố dự thảo kết quả kiểm tra giám sát việc thanh tra vụ việc.
Khởi tố, điều tra, truy tố xét xử các vụ án tham nhũng.
Kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đoàn công tác đã thông báo kết quả kiểm tra, giám sát, thanh tra vụ việc.
Khởi tố, điều tra, truy tố xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng.
Phức tạp trên địa bàn tỉnh được dư luận xã hội quan tâm.
Đoàn công tác đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế.
Tăng cường chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh.
Nâng cao hiệu quả công tác kiểm tra Đảng, thanh tra phát hiện xử lý tham nhũng.
Chú trọng các lĩnh vực để xảy ra tham nhũng.
Điều tra truy tố xét xử nghiêm minh, kịp thời các vụ án tham nhũng kinh tế.
Đoàn công tác cũng đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy chỉ đạo xử lý đối với ba vụ án.
10 vụ việc liên quan đến tham nhũng kinh tế xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí Bí thư Trung ương Đảng Nguyễn Hòa Bình đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế.
Giả soát các vụ án liên quan đến thu hồi nhà công sản.
Khẩn trương chỉ đạo xử lý 7 vụ việc thanh tra, phát hiện chuyển sang cơ quan điều tra nhưng chưa khởi tố.
Cần làm rõ kết quả xử lý 7 vụ án mà Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã chọn để chỉ đạo xử lý.